Nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 19 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tuyên dương điển hình tiên tiến ngành giáo dục và đào tạo thành phố.
Giai đoạn 2015-2019 và phát động phong trào thi đua dạy tốt và học tốt, lập thành tích xuất sắc chào mừng 90 năm ngày thành lập Đảng.
Trong không khí hân hoan của Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, thành phố đã long trọng tổ chức lễ tuyên dương cho ba giáo viên.
Vinh dự được nhận huân chương lao động hạng 3 của Chủ tịch nước, một bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, 26 huy chương vì sự nghiệp giáo dục và đào tạo,
Bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, 150 cá nhân điển hình tiên tiến được nhận giấy khen của Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Nhằm tôn vinh những thầy cô giáo đang ngày đêm dày công đào tạo, vun đắp cho thế hệ trẻ tương lai của đất nước.
Lãnh đạo thành phố cũng mong muốn mỗi thầy cô giáo phải luôn tự hào với nghề, ý thức được vai trò nêu gương, tính mô phạm nghề nghiệp, xứng đáng là những tấm gương về học tập, rèn luyện để nâng cao tay nghề và luôn giữ tâm sáng, trí bền.